Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Quảng Trị, mới đây tỉnh này cho biết các cơ sở kinh doanh dịch vụ như vũ trường, karaoke, massage, quán bar trên địa bàn được hoạt động trở lại.
Vào sáng 20 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có văn bản về việc điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị quyết định bỏ quy định số người tập trung tại một thời điểm đối với hoạt động trong nhà và ngoài trời.
Cho phép tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ bao gồm vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet, trò chơi điện tử, vui chơi giải trí trên địa bàn tỉnh được hoạt động trở lại.
Và phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Thời gian áp dụng kể từ ngày 20 tháng 4.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng yêu cầu các thủ trưởng cơ quan, đơn vị căn cứ các quy định về phòng chống dịch để sửa đổi, điều chỉnh.
Bổ sung các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với cấp độ dịch theo ngành, lĩnh vực và trên địa bàn quản lý.
Đồng thời, tiếp tục tăng cường tuyên truyền vận động cán bộ, công chức viên chức, người lao động và người dân tiếp tục duy trì.
Thực hiện linh hoạt công thức phòng chống dịch 5K cộng vaccine, thuốc cộng điều trị cộng công nghệ cộng ý thức người dân cộng có biện pháp khác.
Đến diễn biến dịch bệnh trên địa bàn, tính đến ngày 19 tháng 4, tỉnh Quảng Trị có tổng cộng 80.000 ca bệnh.
Trong đó, bệnh nhân đang điều trị tại nhà là 2.348 người, điều trị tại cơ sở y tế 68 người, số bệnh nhân thở oxy nặng 4 người và có tổng cộng 53 ca tử vong.
Người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid 19 đạt 99,74%, tỷ lệ tiêm mũi tăng cường bổ sung đạt.